Bắc trong khuôn khổ Đại nhạc hội Duyên dáng Việt Nam lần thứ 28. Và trong chương trình Đời sống văn nghệ ngày hôm nay, chúng tôi sẽ dành phần lớn thời lượng để giới thiệu tới quý vị những hình ảnh nổi bật của sự kiện này.
Nhưng trước tiên, mời quý vị cùng điểm lại các hoạt động văn hóa văn nghệ nổi bật diễn ra tuần qua.
Tuần qua, triển lãm nghệ thuật đồ họa chữ quốc tế lần thứ 62 đã khai mạc tại Hà Nội.
Triển lãm trưng bày những tác phẩm đoạt giải từ cuộc thi đồ họa chữ quốc tế của nhóm New York Type Director Club tổ chức.
Cuộc thi được tổ chức thường niên và là một trong những giải thưởng có uy tín nhất trong lĩnh vực đồ họa chữ.
Năm nay có 2.000 bài dự thi từ 49 quốc gia gửi tới dự thi các hạng mục thiết kế truyền thông và đồ họa chữ.
Ban tổ chức đã lựa chọn trao giải cho 400 tác phẩm xuất sắc.
Đằng sau mỗi chữ cái đơn giản là vẻ đẹp sâu thẳm của âm thanh, của hình tượng, là sự giao tiếp bằng cảm xúc và truyền tải những thông điệp nhân văn đến người xem.
Tuần văn hóa Malaysia, Indonesia.
Và Việt Nam năm 2016 đã diễn ra tại tỉnh Thái Nguyên.
Đây là hoạt động nhằm bảo tồn và phát huy các kỹ thuật dệt song kết, in batik, làm các sản phẩm thủ công truyền thống gắn liền với môi trường tự nhiên.
Thúc đẩy sáng tạo mới trong nghề, mang lại sản phẩm du lịch có giá trị.
Tuần lễ văn hóa là hoạt động nhằm khuyến khích nghệ nhân dệt vải dân tộc thiểu số Việt Nam.
Nghệ nhân thêu bảo tồn và phát triển kỹ thuật dệt nhuộm, thêu truyền thống và làm ra các sản phẩm vẽ batik, kích thích sáng tạo.
Tạo ra những sản phẩm mang tính thương hiệu để bước vào thị trường rộng lớn hơn, góp phần mở rộng giao lưu văn hóa quốc tế, giáo dục thế hệ trẻ về giá trị văn hóa truyền thống.
Vừa qua, Hội Văn nghệ Dân gian Việt Nam đã tổ chức lễ trao giải thưởng Văn nghệ Dân gian Việt Nam năm 2016.
Đây là một sự kiện quan trọng nhằm tôn vinh những công trình nghiên cứu có chiều sâu về lĩnh vực văn nghệ dân gian.
Nét nổi bật của mùa giải 2016 là ở chất lượng các công trình, thể hiện ở số lượng giải được trao thưởng, bao gồm 2 giải nhất và 10 giải nhì.
Đây là các công trình có chiều sâu và những phát hiện mới.
Công trình đoạt giải nhất, Phật viện Đồng Dương, một phong cách của nghệ thuật Champa của tác giả Ngô Văn Doanh đã khẳng định về sự hình thành và tồn tại một phong cách Đồng Dương của nghệ thuật Champa.
Về âm nhạc dân gian, hai tác giả Nguyễn Liên và Hoàng Minh Tường đã nghiên cứu, sưu tầm tất cả nét đẹp âm nhạc xứ Thanh như dân ca lao động, dân ca sinh hoạt, âm nhạc thính phòng, đặc biệt là những ca khúc mang yếu tố sân khấu và thể hiện qua công trình âm nhạc dân gian xứ Thanh.
Tổ chức ra mắt cuốn sách Gia tộc Tổng thống Vladimir Vladimirovich Putin, bản tiếng Việt của tác giả Nga Alexander Putin.
Sách do các dịch giả Mai Quang Huy, Nguyễn Huy Hoàng, Trần Đình Hậu biên dịch, Nhà xuất bản Công an Nhân dân phát hành.
Tham dự lễ ra mắt cuốn sách có Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Phê bình Văn học Nghệ thuật Trung ương Nguyễn Thế Kỷ.
Tổng Giám đốc Đài Tiếng Nói Việt Nam, đại diện lãnh đạo Hội hữu nghị Việt Nga, Hội hữu nghị Nga Việt cùng đông đảo bạn đọc.